Một lần nữa, chúng tôi xin được gửi những lời chúc tốt đẹp nhất tới quý vị và các bạn.
Chúc quý vị và các bạn một năm mới an khang thịnh vượng.
Còn bây giờ xin được trở lại trường quay.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Anh Vũ đã cho khán giả cả nước được biết về không khí sáng mùng 1 tại Hà Nội.